Như truyền hình nhân dân trước đó đã thông tin liên quan đến vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Xảy ra tại thành phố Hà Nội, ngày hôm qua 21 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với ba cá nhân có hành vi chiếm đoạt tài liệu mật trong vụ án buôn lậu và vi phạm quy định.
Về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty Nhật Cường do Bộ Công an trực tiếp thụ lý điều tra.

Chung cư Eco Green, đường Nguyễn Xiển, Tân Triều, Thanh Trì, Hà Nội, nghề nghiệp nguyên cán bộ công an. Ngày 22 tháng 7 năm 2020, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ra quyết định phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với ba bị can có lý lịch nêu trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ hành vi sai phạm của các bị can để xử lý trước pháp luật.